Trong đó, tổng lượng rác thải ra môi trường ở thành phố Hà Nội là 5.000 tấn một ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh 7.000 tấn một ngày.
Cùng với sự phát triển kinh tế, sự gia tăng dân số và lãng phí tài nguyên trong thói quen sinh hoạt của con người.
Khiến lượng rác thải ngày một tăng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ độc hại với môi trường và sức khỏe của con người.
Nhiều cá nhân tổ chức đã đầu tư nghiên cứu các giải pháp xử lý rác thải nhằm giải quyết vấn đề này.
Tấn rác thải với chi phí dành cho việc thu gom, vận chuyển và xử lý là hơn 8 tỷ đồng mỗi ngày.
ba chín trăm linh tấn rác thải với chi phí dành cho việc thu gom vận chuyển và xử lý là hơn tám tỷ đồng mỗi ngày
Đây là bước đột phá lớn trong việc tạo thêm nguồn năng lượng mới cũng như góp phần bảo vệ môi trường.
Đây là dây chuyền công nghệ xử lý rác để tạo ra năng lượng đầu tiên được khảo nghiệm thành công tại Hà Nam.
Do các kỹ sư công ty trách nhiệm hữu hạn thủy lực, máy nghiên cứu chế tạo.
Nhà máy có khả năng xử lý rác thải rắn, rác thải công nghiệp thành điện năng mà không cần phân loại và cũng không phát sinh rác thải.
Qua thời gian khảo nghiệm vận hành công nghệ điện rác, xử lý rác thải tạo ga tổng hợp.
Của chúng tôi thì chúng tôi không có đốt mà chúng tôi nhiệt hóa, chúng tôi tạo thành khí ga và chúng tôi sử dụng khí ga đó chạy trực tiếp vào các động cơ đốt trong.
Và như vậy thì cái hiệu suất mà từ cái vật chất, tức là từ rác, nó sẽ cao hơn rất nhiều, không bị tổn thất qua lò đốt, qua những cái nước phải đun sôi hay là tổn thất qua tuốc bin.
Một điều tôi muốn nói ở đây là khi ứng dụng công nghệ này thì bởi vì chúng tôi không đốt cho nên là không có ống khói.
Đồng nghĩa việc là chúng tôi không có xả thải thứ cấp trong suốt cả quá trình mà chúng tôi vận hành cái công nghệ điện rác này.
Được biết, quá trình trải nghiệm công nghệ này, doanh nghiệp đã làm trên thực tiễn từ tháng 1 đến tháng 11 năm 2015.
Chạy liên tục tại nhà máy xử lý rác Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Chuyển hóa 400 tấn chất thải độc hại và 750 tấn chất thải công nghiệp bằng công nghệ nhiệt hóa để tạo ra khí cháy.
Sau đó từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2014, doanh nghiệp đã vận chuyển dây chuyền thiết bị này về khu nước để tiến hành khâu quan trọng là rửa khí, tách khí, tạo ra khí sạch, đủ tiêu chuẩn làm nhiên liệu cho động cơ đốt trong để kéo máy phát điện.
Không cần phân loại rác từ đầu nguồn, không tốn quỹ đất để trôn lấp.
Không phát thải thứ cấp.
Dây chuyền khép kín, không ống khói và không gây ô nhiễm không khí, tạo nguồn năng lượng xanh, điện năng qua máy phát điện chính là những điểm độc đáo của công nghệ này.
Công việc hàng ngày của các kỹ sư trong căn phòng này là theo dõi quá trình xử lý rác thông qua hệ thống máy tính.
Tại đây mọi quy trình từ tiếp nhận rác đầu nguồn đến việc đưa vào xử lý qua các khâu đều được tiến hành tự động.
Theo tính toán, mỗi tấn rác qua xử lý chuyển hóa thành năng lượng sẽ tái tạo ra 200 kwh điện năng.
Được biết, quá trình trải nghiệm công nghệ này, doanh nghiệp đã làm trên thực tiễn từ năm 2000.
Trong đợt chạy khảo nghiệm vào cuối năm 2016, đơn vị đã tiếp.
Nhận và xử lý sạch 208 tấn rác thải rắn không phân loại do công ty môi trường đô thị Hà Nam cung cấp.
Sau đó dùng để đấu điện chiếu sáng cho khu công nghiệp Đồng Văn 1 trong 7 ngày liên tục.
Chính sách nào để khuyến khích cái này?
Chính sách đó so với cái việc mà xử lý rác chôn lấp hiện nay hiệu quả làm sao?
Để từ đó có một chính sách sản xuất điện rác.
Tôi đề nghị với các đồng chí một số ý sau.
Cái việc trước hết là các bộ ngành và tỉnh Hà Nam cần tích cực hỗ trợ, tạo mọi điều kiện.
Để công ty tiếp tục hoàn chỉnh công nghệ, vận hành thử nghiệm thành công.
Và đưa công nghệ vào sản xuất thương mại, góp phần làm giảm ô nhiễm môi trường, phát triển kinh tế.
Sau khi các nhà máy điện rác đi vào hoạt động, cùng với sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã có kế hoạch để thẩm định các yếu tố về mặt kỹ thuật.
Khả năng kết nối, sự ổn định của nguồn điện để có thể tiến hành hòa lưới điện quốc gia.
Chúng tôi sẵn sàng đàm phán hợp đồng mua bán điện cũng như là đấu nối lưới điện đối với các nhà máy.
Kể cả ở Hà Nam hay là bất cứ ở nơi đâu mà xây dựng.
Thì Tập đoàn Điện Nam sẵn sàng để đàm phán hợp đồng mua bán điện cũng như đấu nối lưới điện.
Và cái này ưu điểm nữa là xây dựng.
Ở các trung tâm phụ tải và gần lưới.
Cho nên là cái việc xây dựng các hệ thống lưới điện để đấu nối nhà máy là với chi phí rất thấp.
Và nó không có khó khăn gì trong việc đấu nối lưới điện với lưới điện quốc gia.
Sau sự thành công của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy lực máy là nhà máy xử lý chất thải công nghiệp phát điện Nedo.
Sử dụng công nghệ đốt rác phát điện tiên tiến của Nhật Bản với công suất 75 tấn một ngày.
Và tạo ra 1,93 MW.
Điện. Đây được đánh giá là dự án tiên phong trong quy trình xử lý rác thải công nghiệp hiện đại chưa từng có tại Việt Nam và khu vực.
Khi sử dụng loại lò Rotary Kiln Stoker của Nhật Bản.
Có thể xử lý nhiều loại rác thải khác nhau.
Bao gồm chất thải có nhiệt trị cao và kích thước lớn.
Giảm thiểu lượng cặn carbon, không tạo xỉ, lượng dioxin bảo đảm tiêu chuẩn của Việt Nam.
Mặc dù nhà nước đã có những chính sách hỗ trợ các nhà máy điện rác.
Nhưng với đặc thù rác thải ở Việt Nam như thành phần rác.
Hết sức phức tạp, độ ẩm cao nên chi phí thu gom ban đầu đòi hỏi chi phí cao hơn.
Dẫn đến để có thể thu hút được các nhà đầu tư.
Chính phủ cần có những chính sách hợp lý để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Cũng như trong việc quản lý xây dựng các nhà máy theo quy mô hợp lý.
Từ 11 đến 13 cent trên kWh thì mới có đủ cái điều kiện để các nhà đầu tư có lãi.
Và lúc đấy mới có thể là hấp dẫn được các nhà đầu tư. Cái rác thải nói thế cho nó hết sức phân tán. Bây giờ xây dựng một cái nhà máy cỡ 100 MW là không có đâu nguồn đầu ra, nguồn đầu vào để mà sản xuất điện. Cho nên là chỉ xây dựng các cái nhà máy quy mô vừa và nhỏ, phân tán ở các cái địa phương khác nhau, các thành phố.
Khác nhau thì lúc ấy mới hợp lý. Công nghệ trong biến rác thải thành năng lượng đã được nhiều nước tiên tiến trên thế giới áp dụng.
Và đem lại hiệu quả khả quan như Thụy Điển, Đức, Iceland.
Và hiện nay, việc triển khai công nghệ chuyển hóa từ rác thải thành năng lượng.
Đã và đang được thực hiện ở một số địa phương ở Việt Nam.
Điều này hứa hẹn sẽ mang lại lợi ích lớn nhất trong việc xử lý chất thải rắn.
Vốn là bài toán khó và chưa có lời giải từ lâu.
Cũng từ thực tế trên cho thấy, việc hỗ trợ hoàn thiện công nghệ điện rác.
Không chỉ mang đến giải pháp vượt trội trong vấn đề xử lý rác thải tại Việt Nam.
Mà trong tương lai còn có thể đẩy mạnh phát triển ngành cơ khí xuất khẩu công nghệ này.